các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cảnh tượng kỳ thú xuất hiện tại Nhật Bản sau 7 năm. Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, thời tiết ngày 8 tháng 3 tới đây, Bắc Bộ có khả năng mưa nhỏ rải rác, đêm và sáng sớm trời rét, Đông Nam Bộ nắng nóng, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Hôm nay Bắc Bộ nhiều mây, sáng và đêm trời rét, Nam Bộ trời nắng nóng, nhiệt độ cao.
Khu vực Hà Nội nhiệt độ từ 17 đến 25 độ, trời nhiều mây, sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù, trưa chiều giảm mây trời nắng, sáng và đêm trời rét.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ từ 16 đến 26 độ, một số nơi nhiệt độ cao có thể lên tới 31 độ. Trời nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm có sương mù, trưa chiều giảm mây trời nắng, sáng và đêm trời rét.
Phía Đông Bắc Bộ, sáng và đêm trời rét, nhiệt độ hôm nay từ 16 đến 25 độ, trời nhiều mây, sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù, sau có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng rét vào sáng sớm và đêm, nhiệt độ từ 17 đến 27 độ.
Có nơi trên 28 độ. Trời nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Dự báo xu hướng mấy ngày tới, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 6 tháng 3, Bắc Bộ có mưa vài nơi, sáng sớm sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều trời nắng.
Riêng phía Tây Bắc Bộ có nơi nắng nóng.
Từ ngày bảy đến ngày 12 tháng 3, khu vực Bắc Bộ mưa nhỏ rải rác, đêm và sáng sớm trời rét.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Phú Yên, ngày mùng 5 đến ngày mùng 6 tháng 3, trời không mưa, sáng sớm có nơi có sương mù, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Riêng vùng núi phía Tây có nắng nóng.
Từ ngày 7 đến ngày 8 tháng 3 và từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 3, phía Bắc có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông, đêm trời lạnh.
Các khu vực khác, chiều tối và đêm có mưa rào vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nắng nóng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong ngày hôm nay.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét, nhiệt độ từ 20 đến 33 độ.
Thành phố Vinh, trời quang mây nhiều nắng, nhiệt độ từ 20 đến 35 độ.
Thành phố Huế trời có nắng, ít mây, nhiệt độ từ 24 đến 36 độ.
Thành phố Đà Nẵng ít mây, nắng nhẹ, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Và thành phố Hồ Chí Minh ít mây trời nắng, nhiệt độ từ 26 đến 36 độ.
Thưa quý vị, trong những ngày đầu tuần, bầu trời Hà Nội mịt mù trong sương.
Dù gần đến trưa, không gian vẫn chìm trong màn sương mù dày đặc.
Theo chỉ số đo được từ ứng dụng IQAir, chất lượng không khí ở Hà Nội đang ở mức ô nhiễm cao thứ hai thế giới.
Cụ thể lúc 10 giờ 30, chỉ số không khí AQI.
Ở Hà Nội ở mức 181, không tốt cho sức khỏe con người.
Theo ghi nhận, khu vực quận Nam Từ Liêm chìm trong lớp sương mù dày, không khí đặc quánh.
Sương mù bao phủ bầu trời Hà Nội, nhiều tòa nhà cao tầng bị nuốt trọn.
Các tòa nhà gần như biến mất, chỉ có thể nhìn thấy khi ở khoảng cách gần.
Đường Phạm Hùng bị bao phủ bởi màn sương mù và bụi mịn dày đặc.
Tòa nhà Cang Nam cao nhất Hà Nội bị lớp sương mù che phủ.
Hầu hết người dân đều mang khẩu trang dày khi ra đường trong ngày không khí ô nhiễm.
Sương mù cũng khiến cho tầm nhìn của người tham gia giao thông bị hạn chế, nhiều người phải bật đèn xe để di chuyển.
Bầu trời mù mịt kèm mưa lạnh, tắc đường khiến cho người dân di chuyển khó khăn.
Do vậy, lực lượng chức năng cũng tổ chức phân luồng, giúp người dân di chuyển an toàn hơn dưới thời tiết xấu.
Các chuyên gia khuyến cáo, khi không khí ô nhiễm, nhóm người bình thường nên giảm các hoạt động mạnh ở ngoài trời, tránh tập thể dục kéo dài.
Nếu cần thiết phải ra ngoài, người dân cần đeo khẩu trang đạt tiêu chuẩn.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 7 tháng 3, một đợt không khí lạnh có cường độ trung bình có khả năng tràn xuống nước ta, khiến miền Bắc chuyển mưa rét.
Tuy nhiên, trước khi đón không khí lạnh, miền Bắc sẽ duy trì thời tiết sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Riêng Đông Nam Bộ, sáng có mưa nhỏ rải rác, trưa chiều hửng nắng, trời chỉ còn rét vào đêm và sáng, nhiệt độ tăng 3 đến 4 độ so với ngày mùng 3 tháng 3.
Từ ngày năm đến ngày sáu tháng 3, do vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển mạnh nên miền Bắc tăng nhiệt nhanh, trời không mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến 30 độ, riêng khu vực Tây Bắc Bộ có nắng nóng cục bộ với nhiệt độ cao nhất từ.
34 đến 35 độ. Thưa quý vị, mới đây một cảnh tượng kỳ thú đã xuất hiện tại tháp Anten ở thành phố Akashi ở tỉnh Hyogo, Nhật Bản và đã nhận được sự quan tâm của nhiều người.
Sau thời gian dài chờ đợi, cảnh tượng được người dân Nhật Bản gọi là hoàng hôn gấu trúc.
Đã một lần nữa xuất hiện.
Cảnh tượng này là sự kết hợp của cột anten hình tròn với mặt trời đang lặn ở đằng sau, tạo thành hình ảnh giống như đầu một con gấu trúc khổng lồ.
Đây là lần đầu tiên sau 7 năm, một cảnh tượng được người dân gọi là hoàng hôn gấu trúc xuất hiện trở lại tại địa điểm này.
Được biết, đài quan sát của Bảo tàng Khoa học Thiên văn thành phố Akashi thường tổ chức các sự kiện quan sát vào tháng 3 và tháng 10 hàng năm.
Cho phép công chúng chiêm ngưỡng cảnh quan hoàng hôn gấu trúc khổng lồ, đặc biệt xuất hiện khi mặt trời lặn, phủ lên ăng ten tòa nhà.
Tuy nhiên, không phải lúc nào hoàng hôn gấu trúc tại đây cũng hoàn hảo như hình ảnh ghi lại vừa qua.
NHK cũng cho biết rằng sự kiện chiêm ngưỡng hoàng hôn gấu trúc chỉ giới hạn cho 20 người quan sát và những người này thường sẽ được lựa chọn ngẫu nhiên thông qua bốc thăm.
Do vậy, những người được tận hưởng khoảnh khắc đặc biệt này đều vô cùng hào hứng và xúc động.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong ngày hôm nay.
Bắc Bộ nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.
Trung Bộ nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ.
Riêng vùng đồng bằng và ven biển, sáng sớm và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ, có nơi dưới 15 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 23 đến 26 độ.
Riêng khu Tây Bắc từ 27 đến 30 độ, có nơi trên 31 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ.
Riêng vùng đồng bằng và vùng ven biển, sáng sớm và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ, vùng núi có nơi dưới 16 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 21 đến 24 độ, có nơi trên 24 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ, sáng sớm và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 20 độ, phía Nam có nơi trên 20 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ, có nơi trên 28 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận. Có mây, ngày nắng, đêm không mưa, phía Bắc gió nhẹ, phía Nam gió đông cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ thâm nhất từ hai mươi hai đến hai mươi năm độ
25 độ. Nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ, phía Nam có nơi trên 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng, đêm không mưa, gió đông cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ thâm nhất từ hai mươi hai đến hai mươi năm độ
17 đến 20 độ, có nơi dưới 17 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ, có nơi trên 32 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ thâm nhất từ hai mươi ba đến hai mươi sáu độ
26 độ. Nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ, riêng miền Đông từ 34 đến 36 độ, có nơi trên.
36 độ. Quần đảo Hoàng Sa.
Không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông nam đến nam cấp 4, cấp 5.
Sóng biển cao từ 1 đến 2 mét.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Ngày gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4.
Đêm gió nhẹ, sóng biển cao từ 1 đến 2 mét.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào tối nay, ngày 5 tháng 3.
Quý vị và các bạn hãy chú ý đón xem.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.